Thưa quý vị, dù có phạm tội ác đến đâu thì ẩn sâu trong mỗi con người, một chút lương tri vẫn còn sót lại.
Cái bản ngã không hoàn toàn mất đi và họ cũng thấy phần nào trách nhiệm của mình.
Nên làm gì đó để góp phần đánh thức lương tri đã và đang ngủ quên.
Hơn hết là cảnh tỉnh cho người khác không xa vào con đường tội lỗi.
Tử tù xin được hiến tạng cho khoa học đã không còn là điều mới mẻ và bất ngờ với chúng ta.
Nhưng xoay quanh nó vẫn còn rất nhiều những góc khuất cũng như ý kiến trái chiều của dư luận về góc độ khoa học cũng như tâm linh.
Nhiều người bày tỏ quan điểm liệu có ai dám sử dụng tạng của kẻ giết người.
Quay ngược thời gian một ngày cuối năm u ám tĩnh mịch.
Theo đó, chiều 8 tháng 12 năm 2015, Công an Hà Nội đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Kỳ, 45 tuổi.
Ở xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất để điều tra hành vi giết người, cướp tài sản.
Kỳ được cho là hung thủ vụ trọng án.
Xảy ra tại nhà ông Chuân ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, khiến hai người tử vong, hai người bị thương.
Theo lời khai của Nguyễn Văn Kỳ, 45 tuổi, ở xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất, khoảng 23 giờ ngày 6 tháng 12.
Anh ta chuẩn bị dao nhọn, đi bộ lang thang đến khu vực xã Hương Ngải và Canh Nậu.
Mục đích xem có nhà nào sơ hở thì trộm cắp tài sản lấy tiền mua heroin về sử dụng.
Rạng sáng mùng 7 tháng 12 qua nhà ông Chuân, Kỳ thấy cổng ngõ đóng nhưng cửa nhà mở.
Nên trèo qua tường bao vào sân. Hắn đoán gia đình này có điều kiện trong khu vực.
Qua cầu thang rồi lên tầng 2 nơi anh Nguyễn Lương Chỉnh 27 tuổi đang ngủ, Kỳ lấy trộm hai điện thoại di động.
Khi hắn đang lục lọi thì bị nạn nhân phát hiện.
Nghe tiếng hô hoán của Chỉnh, ba thành viên trong gia đình đã tổ chức vây bắt kẻ gian.
Bị mọi người đuổi bắt, Kỳ dùng dao nhọn đâm nhiều nhát khiến ông Chuân và Trinh tử vong.
Trong quá trình vây bắt, bà Nguyễn Thị Thân 54 tuổi, vợ ông Chuân và anh Nguyễn Lương Tuân, con trai cả cũng bị đâm trọng thương.
Trên đường bỏ trốn sang nhà người quen ở xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, hung thủ gây án đã vứt dao xuống ruộng.
Tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự ngày 8 tháng 12, kẻ giết người nói bản thân mang dao đi phòng thân chứ không có ý định giết người.
Do các thành viên trong gia đình ông Chuân quá đông hò hét lớn, đuổi đánh buộc anh ta phải dùng dao chống trả thoát thân.
Tôi không còn đường thoát nên phải làm vậy, Kỳ thanh minh.
Nghi phạm giết hai người, làm thương hai người tỏ ra ân hận.
Kỳ phân bua, lương tâm chỉ đi ăn trộm lấy tiền hút ma túy, chứ không dám giết ai.
Trước nay tôi có đánh ai, làm ảnh hưởng đến ai bao giờ đâu.
Theo cảnh sát, Kỳ có 4 tiền án, 3 về ma túy, 1 trộm cắp tài sản.
Mới ra tù tháng 5 và trở về địa phương sinh sống.
Người đàn ông này không có nhà ở, không việc làm.
Nhiều tháng nay anh ta sống trong một lán nhỏ.
Thuộc thôn 3 xã Hương Ngải, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đại tá Dương Văn Giáp, trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an Hà Nội nói.
Từ lời khai hung thủ, nhân chứng và tài liệu thu thập được, đến nay, cơ quan điều tra xác định.
Minh Kỳ gây án, nghi phạm không có sự tăm tia, lên kế hoạch đột nhập vào nhà ông Chuân.
Trước đó khoảng 1 giờ, Kỳ đột nhập vào tầng 2 của nhà ông Nguyễn Lương Chuân, 57 tuổi.
Ở thôn 9 xã Canh Nậu, phát hiện sự việc, bố con ông Chuân hô hoán và đuổi bắt.
Quá trình chống cự, tên này rút hung khí đâm ông Chuân và anh Trinh tử vong.
Bà Nguyễn Thị Thân, vợ ông Chuân và con trai cả trong nhà là Nguyễn Lương Tuân cũng bị thương tích khi vây bắt hung thủ.
Gia đình ông Chuân làm nghề mộc lâu năm, có uy tín ở địa phương.
Ngày 26 tháng 7 năm 2016, tại phiên tòa, Nguyễn Văn Kỳ, kẻ gây thảm án giết hai người trong một gia đình ở xã Canh Nậu, Thạch Thất, Hà Nội khai.
Không cố ý giết người, chỉ muốn chạy thoát nhưng 3 lần đều bị kéo lại.
Gia đình bị hại không yêu cầu bồi thường vật chất, chỉ đề nghị giết người phải đổi mạng.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên án tử hình Nguyễn Văn Kỳ.
Hội đồng xét xử nhận định, bị cáo Nguyễn Văn Kỳ có nhân thân xấu, không có công ăn việc làm ổn định nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Sau khi bị phát hiện, bị cáo đã sử dụng dao nhọn đâm trực diện khiến hai người trong một gia đình bị tử vong, hai người bị thương.
Hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm nên việc viện kiểm sát truy tố cùng lúc về hai tội giết người và cướp tài sản là đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Cần phải loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội vĩnh viễn.
Theo đó, hội đồng xét xử quyết định xử phạt bị cáo Nguyễn Văn Kỳ tử hình về tội giết người, 10 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt mà bị cáo phải chấp hành là tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, do gia đình bị hại không có yêu cầu nên hội đồng xét xử không xem xét. 8 giờ.
Bị cáo Nguyễn Văn Kỳ được dẫn giải đến trụ sở Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội trong xe chuyên dụng của lực lượng cảnh sát hỗ trợ tư pháp.
Nguyễn Văn Kỳ nhìn khỏe mạnh, béo tốt hơn hồi mới bị bắt.
Có mặt trong phòng xử là người thân của gia đình nạn nhân và bị cáo.
Người thân của Nguyễn Văn Kỳ từ chối những câu hỏi của phóng viên, tỏ ý không muốn nhắc đến con người đã gây ra tội ác, khiến dư luận phẫn nộ.
Thư ký phiên tòa điểm danh những người có quyền và nghĩa vụ đến tham dự phiên tòa.
Hội đồng xét xử công bố đưa vụ án ra xét xử.
Hội đồng xét xử gồm có thẩm phán Tạ Phúc Cường, Mai Văn Quang chủ tọa phiên tòa.
Ông Trần Kháng, bà Phạm Thị Mai Hồng, Công Thị Minh Lượng ngồi ở vị trí hội thẩm.
Bà Nguyễn Thị Nga, kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội giữ quyền công tố.
Thư ký phiên tòa là ông Đinh Quốc Trí, cán bộ Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy vắng mặt những người có giấy triệu tập đến tòa với tư cách là người có quyền và nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Nhưng Viện Kiểm sát đưa ra quan điểm, những người có quyền và nghĩa vụ liên quan không đến tham dự phiên tòa nhưng đã có lời khai trong hồ sơ vụ án.
Khi cần sẽ công bố đề, do đó đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục làm việc.
Bị hại là bà Năm có mặt tại tòa.
Kiểm tra căn cước, bà Năm cho biết sinh năm 1962, trú tại thôn 9 xã Canh Nậu.
Anh Nguyễn Lương Tuân sinh năm 1982, trú tại thôn 9 xã Canh Nậu.
Ông Nguyễn Lương Chuyên sinh năm 1962, trú tại thôn 9 xã Canh Nậu, là người đại diện hợp pháp của người bị hại.
Trả lời hội đồng xét xử nếu cần.
9 giờ 10 phút hội đồng xét xử giải thích quyền và nghĩa vụ hợp pháp của bị cáo.
Tại tòa, Kỳ cho biết đã từng có tiền án tiền sự nhưng không nhớ cụ thể.
Lúc phạm tội, Kỳ chưa được xóa án tích.
9 giờ 15 phút Viện Kiểm sát công bố bản cáo trạng.
Theo cáo trạng, khoảng 23 giờ ngày 6 tháng 12.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Kỳ chuẩn bị một con dao giấu trong túi quần.
Rồi lang thang ở khu vực xã Hương Ngải và xã Canh Nậu.
Xem có nhà nào sơ hở thì lẻn vào trộm cắp.
Đến rạng sáng ngày bảy tháng 12.
Khi đi qua địa bàn xã Canh Nậu, Kỳ phát hiện nhà ông Nguyễn Lương Chuân 57 tuổi.
Ở thôn 9 xã Canh Nậu đóng cổng nhưng cửa phòng mở.
Nên treo tường rào vào phòng ngủ của anh Nguyễn Lương Chỉnh, 27 tuổi.
Con út ông Chuân ở tầng 2.
Lấy trộm hai chiếc điện thoại để ở bàn máy tính và đầu giường.
Khi xuống cầu thang, Kỳ bị anh Chỉnh phát hiện hô hoán.
Nghe thấy tiếng cậu con trai, ông Chuân tỉnh giấc lao ra khỏi phòng ngủ.
Thì thấy anh Chỉnh đang giằng co với Kỳ nên cũng xông vào hỗ trợ.
Nhưng đã bị đối tượng dùng dao nhọn đâm vào chân, đầu, ngực và bụng.
Thấy vậy bà Nguyễn Thị Năm, 53 tuổi, vợ ông Chuân.
Anh Tuân, Nguyễn Lương Tuân, 33 tuổi, con trai ông Chuân cũng chạy tới.
Khống chế Kỷ nhưng cũng bị đối tượng gây thương tích nhẹ.
Sau khi gây án, Kỳ nhanh chân chạy thoát ra hướng máy giặt.
Kê sát tường rào. Trên đường bỏ chạy, Kỳ vứt dao gây án xuống ruộng.
Rồi lẩn trốn tại khu vực xã Trung Châu, huyện Đan Phượng.
Theo kết quả giám định thì ông Chuân tử vong do bị ba vết thương ở đầu và lưng.
Anh Trình thiệt mạng do vết thương ở bụng.
Hai người còn sống là bà Năm và anh Tuân bị đâm vào đùi, vai.
Phút, Kỳ cho biết bản cáo trạng truy tố mà Viện Kiểm sát vừa công bố.
Đúng với bản cáo trạng mà bị cáo nhận được.
Tuy nhiên, Kỳ cho rằng cáo trạng miêu tả hành vi phạm tội của bị cáo chưa được đúng.
Vì ngay từ đầu, bị cáo Kỳ không có mục đích giết người, chỉ có mục đích trộm cắp tài sản.
Khi bị phát hiện thì chỉ dùng dao để thoát thân chứ không chủ đích đâm chết bị hại. 9 giờ.
Phút, hội đồng xét xử chuyển sang phần thẩm vấn.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, Nguyễn Văn Kỳ cho biết bị cáo ra trại.
Từ ngày 8 tháng 5 năm 2015 và không có công ăn việc làm ổn định.
Thời gian ở trại vẫn chưa cai nghiện được ma túy.
Lý giải về việc mang dao đi trộm cắp, Kỳ cho biết chỉ để phòng thân chứ không có mục đích gì khác.
Kỳ cũng khai báo không quen biết gia đình nạn nhân.
Bị cáo và gia đình nạn nhân ở hai làng khác nhau.
Kỳ cho biết lúc trộm cắp bị phát hiện, bị cáo nhìn xung quanh, thấy có máy giặt gần tường cao khoảng 3 mét.
Khi đang trèo thì bị một người túm chân kéo lại.
Do bị ôm nên bị cáo vùng vẫy.
Để thoát thân.
Nhưng không được vì lúc đó ông Chuân cũng lao vào khống chế.
Người nhà bị hại vây kín nên rút dao ra đâm loạn xạ.
9 giờ 50 phút anh Tuân cũng khai.
Khi ra đến nơi thì thấy bố ông Chuân và Chỉnh em trai Tuân đang ôm đối tượng.
Anh Tuân lao vào ôm chân Kỳ thì thấy Kỳ cầm dao đâm nên buông tay.
Sau đó thấy Kỳ bỏ chạy.
Bà Năm trình bày lúc đang ngủ thì nghe thấy tiếng hô của anh Chỉnh.
Khi chạy xuống đã thấy chồng và con anh Chỉnh bị đâm nằm dưới đất.
Phút, hội đồng xét xử hỏi tại sao sau khi dùng dao đâm lại không đưa đi cấp cứu mà về nhà ngủ.
Bị cáo Kỳ.
Treo ra tường thì có người ở bên ngoài nên chạy thoát thân.
Hội đồng xét xử.
Bị cáo không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo là người phải nói là có tâm lý vững vàng trong việc đi ăn trộm.
Việc dùng dao gây án của bị cáo thể hiện có tính chất côn đồ.
Kiểm sát viên.
Khi hai bị hại lao vào, bị cáo khẳng định.
Đã cầm dao trong tay hay chưa.
Bị cáo Kỷ.
Bị cáo chưa cầm gì trên tay.
Viện kiểm sát.
Bị hại có cầm hung khí gì trên tay hay không?
Bị cáo Kỷ.
Lúc đầu thì không, nhưng lúc sau có.
Viện kiểm sát.
Hung khí hay đồ vật gì.
Bị cáo Kỳ.
Trời tối nên bị cáo không biết.
Viện kiểm sát.
Sau đó thì bị hại làm gì?
Bị cáo Kỳ trả lời.
Bị hại ôm bị cáo và đánh bị cáo.
Đau nên mới rút dao phòng vệ.
Treo tường 3 lần định chạy thoát thì đều bị kéo chân lại.
Sau đó khi bị ôm.
Thì đã vùng vẫy.
Nhằm chạy thoát thân.
Chứ chưa rút ngay dao để đâm bị hại.
Hội đồng xét xử chất vấn.
Lúc bị vật ngã nhiều lần như vậy.
Thì đâu còn sức để vùng vẫy.
Khi bị ông Chuân và ông Chỉnh ôm.
Nên không thể nói là chưa rút dao để đâm ngay.
Như bị cáo trình bày.
Bị cáo có nhận thức như thế nào khi dùng dao gây án?
Kỳ trả lời.
Lúc đó bị cáo bị hoảng loạn nên đâm lung tung.
Hội đồng xét xử.
Bị cáo đã từng có tiền án về tội trộm cắp.
Nên không thể nói là bị hoảng loạn như vậy.
Hội đồng xét xử hỏi anh Tuân.
Lúc đó hành động của Kỳ như thế nào?
Chỉ biết khi ôm chân thấy Kỳ vung dao nên đâm thì bỏ ra.
Đồng thời lúc đó trời tối nên không rõ từng chi tiết.
10 giờ 13 phút, hội đồng xét xử công bố bản khai của bị cáo tại cơ quan điều tra.
Lời khai tại cơ quan điều tra rất phù hợp với nội dung vụ án.
Lúc đầu bị cáo và anh Chỉnh giằng co nhau sau khi bị cáo đâm anh Chỉnh.
Khi ông Chuân lao vào.
Thì bị cáo tiếp tục lấy.
Dao đâm ông Chuân.
Nhưng tại tòa bị cáo lại kêu.
Bị cả hai người ôm.
Rồi dùng dao khua khoáng đâm lung tung.
Tâm lý sợ bị bắt.
Giờ 27 phút, hội đồng xét xử giải thích cho phía gia đình bị hại về phần trách nhiệm dân sự của bị cáo.
Sau đó bị cáo Kỳ phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại bằng vật chất cho gia đình nạn nhân.
Gia đình ông Trân đề nghị giết người thì đền mạng.
Anh Tuân nói.
Đề nghị hội đồng xét xử xử đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Bị cáo giết người phải đền mạng.
Kỳ phải trả giá cho sự mất mát của gia đình.
mười h ba mươi hai phút viện kiểm sát luận tội
Theo quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Hành vi của bị cáo không còn khả năng giáo dục, cải tạo nên cần loại bỏ khỏi đời sống xã hội vĩnh viễn.
Từ đó, người giữ quyền công tố tại phiên tòa đề nghị hội đồng xét xử đưa ra mức án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Văn Kỳ.
Tại phiên tòa.
Kỳ thừa nhận hành vi phạm tội của mình như bản án sơ thẩm.
Kỳ cho hay mình rất muốn bồi thường cho gia đình bị hại nhưng giờ anh ta không còn ai cả.
Kỳ trình bày nguyện vọng của mình là được hiến tạng để phục vụ khoa học nhưng bị từ chối.
Trong mỗi chúng ta đều tồn tại phần con và phần người.
Tội thì cũng đã thành tội.
Người mất thì cũng đã mất.
Thân xác chỉ là một phần nhỏ tạo nên con người.
Việc hiến tạng của tử tù kia thể hiện một việc làm mang tính người và đáng tôn trọng.
Nhưng đối với những kẻ phạm tội thì phần thiện lương này đã quá đỗi muộn.
Đây không.
Phải là những bị cáo đầu tiên muốn hiến tạng sau khi thi hành án.
Nhiều tử tù, người phạm tội đã bày tỏ mong muốn hiến tạng cho y học để phần nào chuộc lại lỗi lầm.
Tuy nhiên đến nay chưa có trường hợp nào được chấp nhận.
Trước vụ việc các bị cáo giết người đòi hiến tạng trước khi thi hành nhằm chuộc lại lỗi lầm.
Có ý kiến cho rằng liệu ai dám dùng tạng của một tên sát nhân máu lạnh giết người không ghê tay?
Đó là ý kiến chủ quan.
Thực tế việc hiến tạng đối với người nhận án tử hình còn phụ thuộc vào y học và pháp luật.
Lý giải vấn đề, Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế cho rằng thứ nhất,
Luật hiến lấy ghép mô bộ phận cơ thể người và hiến lấy xác quy định từ đủ 18 tuổi trở lên.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ, có quyền hiến mô bộ phận cơ thể của mình khi còn sống.
Sau khi chết và hiến xác.
Tuy nhiên cả luật này lẫn luật thi hành án hình sự đều không quy định về hiến tạng, hiến xác đối với tử tù.
Thứ hai, theo luật thi hành án hình sự, khi thi hành án tử đối với tử tù thì phải tiêm thuốc độc.
khi đã tiêm thuốc độc
Khi đã tiêm thuốc độc vào người thì liệu cơ thể có đảm bảo để hiến tạng, hiến xác hay không là cả một vấn đề mà y học phải nghiên cứu.
Muốn hiến tạng hiến xác thì phải là một cơ thể sạch, phải đảm bảo các điều kiện khoa học nhất định.
Về quy định của luật pháp, người từ đủ 18 tuổi trở lên có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Có quyền hiến mô, bộ phận cơ thể của mình khi còn sống, sau khi chết và hiến xác.
Bên cạnh đó, việc hiến tặng mô tạng còn phải đảm bảo nguyên tắc tự nguyện vì mục đích nhân đạo.
Chữa bệnh, giảng dạy hoặc là nghiên cứu khoa học, không nhằm mục đích thương mại.
Vấn đề tử tù muốn hiến xác đã được mang ra bàn luận.
Trước khi thi hành án tử hình bằng tiêm thuốc độc thì không thể lấy bộ phận cơ thể người.
Vì muốn lấy, người đó phải chết não.
Khi thuốc độc tiêm vào cơ thể, vào các mạch máu thì cơ thể nhiễm độc, các bộ phận không thể sử dụng được.
Tử hình là bản án Nguyễn Văn Kỳ phải lãnh sau hành vi tội ác của mình.
Có lẽ khi bản án tuyên nên Kỳ mới nhận thức được hết hành vi tội ác của mình man dợ như thế nào.
Hy vọng vụ án sẽ là bài học cảnh tỉnh cho những kẻ ham chơi, lười làm, có ý định trộm cắp.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.